Như thông tin chúng tôi đã đưa, vào lúc 13 giờ 30 phút ngày hôm nay, nhận được tin báo xảy ra cháy tại địa chỉ số 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa ngay lập tức đến hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy.
Đến 14 giờ 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế. Tuy nhiên, đã có 3 đồng chí của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đám cháy xảy ra tại quán karaoke Isis số 231 bờ sông Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy. Đây là căn nhà 6 tầng một tum.
Trung tâm chỉ huy công an thành phố đã điều động 10 xe chữa cháy cùng hơn 60 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc công an quận Cầu Giấy và các đơn vị lân cận nhanh chóng đến hiện trường.
Cùng với đó là mưa lớn ở khu vực Cầu Giấy vào lúc 14 giờ khiến đám cháy giảm bớt, không lan rộng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã dùng xe thang đưa cán bộ chiến sĩ tiếp cận khu vực tầng thượng của ngôi nhà.
Tháo rỡ các bức tường ngăn để tiếp cận khu vực đám cháy ở bên trong. Đến 14 h 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Với tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn nguy hiểm.
Ba đồng chí đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Gồm đồng chí Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, đồng chí Trung úy Đỗ Đức Việt, đồng chí binh nhì Nguyễn Đình Phúc.
Đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Đồng thời tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi ba đồng chí lên tới tầng 4 thì cầu thang bị sập.
Ngăn đứt đường vòi chữa cháy, trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người dẫn đến hy sinh.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến hiện trường.
Chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện thi thể ba cán bộ phòng cháy chữa cháy hy sinh.
đã được đưa vào trận nhà bất ngờ sập xuống để bằng người dẫn đến hy sinh
Bộ Công an, Công an quận Cầu Giấy đang tiếp tục cùng với các lực lượng chữa cháy.
Và lực lượng chức năng điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ngay sau khi được tin ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội hy sinh trong quá trình tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vụ cháy.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân.
và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Và cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã gửi lời chia buồn, thăm hỏi đến thân nhân ba chiến sĩ.
Đã hy sinh khi tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội, các đơn vị có liên quan sớm hoàn thiện thủ tục, hồ sơ.
Trình Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước đề nghị tặng bằng Tổ quốc ghi công, phong danh hiệu liệt sĩ.
Tặng thưởng huân chương phù hợp đối với ba đồng chí đã hy sinh.
Các đơn vị có liên quan kịp thời thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình ba đồng chí sớm vượt qua nỗi đau thương mất mát này.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy tại số nhà 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đến 14 h 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nguyên nhân ban đầu xác định do quán đang sửa chữa, có hàn xì, quán không hoạt động.
Quá trình chữa cháy, ba đồng chí cán bộ đội phòng cháy chữa cháy đã hy sinh do vào hiện trường tầng 3 bị sập cầu thang.
Bịt lối thoát.
Dẫn đến thiếu dưỡng khí. Danh tính ba chiến sĩ bị hy sinh gồm đồng chí Đặng Anh Quân, đội trưởng đội phòng cháy chữa cháy.
Đồng chí Đỗ Đức Việt, cán bộ phòng cháy chữa cháy và đồng chí Nguyễn Đình Phúc.
Hiện thi thể ba cán bộ phòng cháy chữa cháy hy sinh đã được đưa vào bệnh viện 198 Bộ Công an.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ trưởng Bộ Công an đã cử đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Ngay sau khi được tin, ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội, hy sinh trong quá trình tham gia chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vụ cháy quán karaoke.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân.
Và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh là đội trưởng Đặng Anh Quân.
Cùng chiến sĩ Đỗ Đức Việt và Nguyễn Đình Phúc.
Chuyển sang một thông tin khác, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra, truy xét nhóm đối tượng ẩu đả.
Gây náo loạn khu vực trên đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông.
Được biết vụ ẩu đả xuất phát từ mâu thuẫn sau va chạm xe máy.
Thông tin ban đầu khoảng 21 giờ tối ngày 31 tháng 7, nhóm khoảng 10 người.
Gồm cả nam và nữ chạy xe máy trên đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông A.
Quận Bình Tân, tp hcm. Khi đến gần quán karaoke thì xảy ra va chạm giao thông.
Với nhóm khoảng ba người, hai bên nảy sinh mâu thuẫn và lao vào hỗn chiến.
Dùng mũ bảo hiểm, gậy gộc rượt đuổi nhau, một số thành viên trong hai nhóm này bị thương.
Công an quận Bình Tân nhận được tin báo của người dân đã đến hiện trường.
Trích xuất camera, xác minh vụ việc.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Mai Nữ Lan Ngọc.
Trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu tháng 12 năm 2020, đối tượng Ngọc nói mình có quan hệ ở Bộ Công an và nhận của bà Nguyễn Thị Bích Chi.
Tỷ đồng để lo lót thủ tục lô đất với giá 20 tỷ đồng. Tuy nhiên, đến cuối tháng 12 năm 2020.
Ngọc đã không lo được thủ tục của lô đất và chỉ chuyển lại cho bà Chi 10 tỷ đồng.
Số tiền còn lại Ngọc đã chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân và bỏ trốn.
Ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại nhà riêng, địa chỉ số 2 Thích Phước Huệ.
Phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Ngày 31 tháng 7, trên vùng biển cách Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 10 hải lý về phía nam.
Hải đoàn 18 Bộ đội Biên phòng kiểm tra bắt giữ một phương tiện vỏ gỗ.
Đang vận chuyển gần 30.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả 4 thuyền viên trên tàu đều không có giấy tờ tùy thân bằng cấp.
Chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu TG 90187 TS đang vận chuyển khoảng 30.000 lít dầu đeo.
Quá trình kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành các thủ tục ban đầu dẫn giải tàu vi phạm về cảng hải đoàn 18.
Bộ đội biên phòng để tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì.
Phối hợp với công an thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình bắt quả tang đối tượng Nông Văn Thái.
Trú tại xóm Bản Pậy, xã Hồng Trị, huyện Bảo Lạc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 3 gói ni lông bọc các cục chất bột màu trắng, một xe máy và một điện thoại di động.
Đối tượng Thái khai nhận số chất bột dạng cục màu trắng là ma túy, loại heroin.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục khám xét, bắt giữ khẩn cấp ba đối tượng đang tàng trữ ma túy.
Gồm Lý Văn Thông, Đàm Văn Tư và Quan Văn Toàn. Vật chứng thu giữ được của các đối tượng là hơn 110 gam ma túy.
Thông tin về vụ dùng súng AK cướp tiệm vàng.
Sáng nay, UBND tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tặng bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc khi đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Ngô Văn Quốc, sinh năm 1984.
Chú phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế, dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba.
Xảy ra vào trưa ngày hôm qua 31 tháng.
Biểu dương thành tích của lực lượng tham gia phá án, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương khẳng định.
Vụ việc đối tượng dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba là vụ án rất nghiêm trọng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng.
Thể hiện sự mưu trí, dũng cảm trong phòng chống tội phạm của lực lượng công an và các đơn vị.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Với thành tích trong công tác phòng chống tội phạm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã khen thưởng đột xuất cho 4 tập thể.
Trong đó có phòng kỹ thuật hình sự, đội cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đội cảnh sát hình sự công an tp Huế và 9 cá nhân.
Trước đó vào khoảng 12 h 40 phút ngày 31 tháng 7, tại tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi, chợ Đông Ba, phường Đông Ba, thành phố Huế.
Một người đàn ông đã sử dụng súng AK bắn một phát chỉ thiên, sau đó bắn vào tủ kính tiệm vàng và lấy đi một số khay đựng vàng.
Ném vung vãi ở trước cửa tiệm rồi cầm súng AK đi bộ về hướng cầu Gia Hội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã vận động thuyết phục đối tượng Ngô Văn Quốc đã hợp tác.
Giao nộp súng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Lê Xuân Giang, sinh năm
1971, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Liên kết Việt và đồng phạm, xin giảm nhẹ hình phạt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo đồng phạm của Lê Xuân Giang gồm Nguyễn Thị Thủy, cựu phó tổng giám đốc công ty Liên kết Việt.
Lê Văn Tú, cựu tổng giám đốc công ty Liên kết Việt.
Hai bị cáo là cựu nhân viên phát triển thị trường của công ty Liên kết Việt là Trịnh Xuân Sáng và Vũ Thị Hồng Dung.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào cuối tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Lê Xuân Giang.
Tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cùng tội danh trên, bị cáo Lê Văn Tú bị tuyên phạt 17 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thủy bị tuyên phạt 18 năm tù, bị cáo Trịnh Xuân Sáng bị tuyên phạt 16 năm tù và bị cáo Vũ Thị Hồng Dung bị tuyên phạt 13 năm tù.
Quá trình xét xử phúc thẩm, bị cáo Lê Xuân Giang và đồng phạm thừa nhận hành vi phạm tội như trên.
Tuy nhiên, bị cáo Lê Xuân Giang không đưa ra được căn cứ gì mới để hội đồng xét xử có thể xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo của bị cáo Lê Xuân Giang và đồng phạm.
Giữ nguyên quyết định về hình phạt tù của bản án sơ thẩm.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, toàn bộ trạm thu phí trên các tuyến cao tốc đã chính thức tiến hành thu phí tự động không dừng.
Phương tiện không dán thẻ hoặc là thẻ không đủ tiền sẽ bị xử phạt từ 1 đến 2 triệu đồng và tước giấy phép lái xe.
Tình hình giao thông trong ngày đầu triển khai như thế nào?

Tỷ lệ dán thẻ ETC của xe ô tô sẽ đạt mục tiêu mà chính phủ đặt ra là khoảng 85%. Trong thời gian tới, phía đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng cũng sẽ tăng cường dán thẻ ETC cho khách hàng với mục tiêu ngày càng nhiều chủ phương tiện sử dụng thu phí không dừng. Đây được xem là yếu tố tiên quyết để thu phí không dừng đạt hiệu quả cao nhất.